Tại ga Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, trong ngày đầu tiên mở bán vé tàu Tết, tình trạng quá tải đã diễn ra.
Hầu hết những người đến đây mua vé là công nhân xa quê tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Tranh thủ ngày bán vé đầu tiên, anh Thành, một công nhân đang làm việc tại một khu công nghiệp ở Biên Hòa đã đến ga từ rất sớm để mua vé.
Thế nhưng anh phải xếp hàng tới hơn 8 tiếng đồng hồ mới mua được 3 tấm vé khứ hồi cho các thành viên gia đình về quê đón Tết năm nay.
Từ sáng sớm, hàng nghìn người đã tới ga Biên Hòa xếp hàng và ngồi chật kín nhà chờ của ga để mua vé.
Đến 8 giờ sáng, lượng người đổ về ga quá đông nên việc xếp hàng kéo dài ra gần tới cổng ga đợi chờ mua vé.
Nhiều người vì nóng lòng để được mua tấm vé tàu về Tết nên đã chen ngang, gây nên tình trạng chen chúc, cãi vã gây bức xúc cho nhiều người.
Tôi thấy là tình hình bán vé tàu Tết là rất lộn xộn. Thực sự như vậy là cái cách tổ chức này là người dân rất khổ, mua được cái vé tàu Tết là cực kỳ khổ luôn. Nên là làm sao mà có cái biện pháp gì đấy để tới đây hoặc sang năm nữa nó có một cái biện pháp tốt hơn để cho cái người dân người ta đi về nó đỡ khổ đi. Để.
Chuẩn bị bán vé tàu Tết Canh Tý 2020.

Đến ga mua vé đã khiến ngày đầu bán vé tàu Tết tại ga Biên Hòa trở nên quá tải. Do cái ngày bán vé đầu.
bên cạnh đó ngành đường sắt cũng đã thông báo tuyên truyền rộng
Rồi là dành chỗ nhau thì chúng tôi đã trực tiếp chỉ đạo và hướng dẫn lại hành khách.
Để đảm bảo là giữ đúng trật tự và đảm bảo cái quyền lợi cũng như là thể hiện được cái tính phục vụ được tốt cho hành khách.
Theo khuyến cáo của ngành đường sắt, hiện nay hơn 287.000 vé tàu Tết Canh Tý 2020 đã được đưa lên bán trực tuyến.
Cũng như qua ứng dụng ví điện tử.
Do đó hành khách hoàn toàn có thể truy cập vào các trang web của ngành đường sắt để đặt vé.
Tránh tình trạng phải chen lấn khổ sở ở nhà ga mà không mua được vé.